Tại Thừa Thiên Huế, bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại đầu tiên ở cấp xã vừa được khai trương và chính thức đi vào hoạt động tại xã Lộc Bồn, huyện Phú Lộc.
Lộc Bổn là xã đầu tiên được chọn làm điểm đưa vào hoạt động chính thức bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại cấp xã theo lộ trình của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại tại xã Lộc Bổn được trang bị hiện đại và áp dụng phần mềm điện tử, được kết nối liên thông với Ủy ban Nhân dân cấp huyện, sở, ban ngành cấp tỉnh trong hướng dẫn, tiếp nhận, giải quyết và trả kết quả thủ tục hành chính cho cá nhân, tổ chức trên tất cả các lĩnh vực thuộc thẩm quyền giải quyết của Ủy ban Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp xã.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phan Ngọc Thọ ghi nhận sự nỗ lực của Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc, Ủy ban nhân dân xã Lộc Bổn trong việc tích cực triển khai đưa bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại của xã sớm vào hoạt động, tạo ra sự thống nhất và quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị trong cải cách thủ tục hành chính và giải quyết công việc của tổ chức cá nhân để nâng cao chất lượng, hiệu quả dịch vụ hành chính công.